Những ngày cận Tết, nông dân các tỉnh miền Tây bắt đầu đưa hoa lên chợ bán.
Tại vùng biên Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, các tiểu thương đã tập trung về đây.
Làm cho chợ hoa xuân năm nay càng thêm sôi động và phong phú.
Từ ngày 20 Tết, chợ hoa ở thị xã Hồng Ngự đã bắt đầu khai xuân.
Những ngày giáp Tết, ở đây muôn sắc hoa đua nở với đa dạng từ chủng loại đến màu sắc.
Như mai, cúc, vạn thọ, cẩm chướng, màu gà đến các loại cây cho trái và cảnh bonsai.
Đã được bày bán rôm rả.
Nhiều nông dân làng hoa Sa Đéc, một trong những làng hoa lớn nhất của miền Tây.
Cũng tranh thủ chuyển hàng về đây để kịp bán chợ xuân.
Năm nay, chợ hoa vùng biên giới Hồng Ngự cũng đã được bố trí tại khu bờ đông.
Giữa trung tâm thị xã nên không khí mua bán khá nhộn nhịp.
Bên cạnh các tiểu thương trong tỉnh, chợ hoa năm nay cũng thu hút nhà vườn.
Từ những làng hoa lớn nhất nhì miền Tây như Bến Tre, Tiền Giang, Cần Thơ đến bày bán. Bán từ đó giờ ở đây hiện nay cũng 4-5 năm rồi, quen ở đây cái lô nó thứ nhất là nó rộng, mình lên mình bán mình để đồ nó nhiều lên. Nhưng mình năm nay bị nước mặn nó chết nhiều quá, mình phải đi điếm lại của người ta mình đi bán. Hiện tại giá cả của các loại hoa cũng ổn định, từ vài chục nghìn đến vài triệu đồng.
Chậu. Hàng năm, chợ Hoa Xuân cũng là nơi tạo ra sinh kế cho hàng trăm lao động.
Làm nghề bốc vác, vận chuyển hoa cảnh từ chợ về nhà.
Dưới cái nắng oi bức của miền Tây, muôn hoa khoe sắc cũng giúp cho nhịp độ lao động tất bật.
Bớt căng thẳng.